Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh, Thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban kiểm tra huyện ủy Thanh Oai Hà Nội.
Trong thời gian tới, Hộp thư truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.

Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay.
Chúng tôi mời luật sư Nguyễn Ngọc Hùng, Văn phòng luật sư kết nối.
Cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư, cảm ơn luật sư đã nhận lời tham gia chương trình.
Xin chào MC Diệp Vân và xin kính chào quý khán giả chương trình truyền hình nhân dân.
Thưa luật sư, bạn Nguyễn Hoàng Phương ở Bắc Ninh hỏi.
Tôi là công nhân của công ty May X ở Bắc Ninh, đã được ký hợp đồng làm việc với thời hạn 3 năm.
Tuy nhiên thời gian gần đây, do công việc ít, thu nhập thấp nên tôi muốn thôi việc để đi lao động xuất khẩu tại Đài Loan.
Luật sư cho tôi hỏi tôi cần làm những thủ tục gì để đúng quy định?
Nếu vì thời gian gấp tôi không thể thực hiện theo đúng quy định thì tôi sẽ phải bồi thường gì cho công ty? Tôi xin cảm ơn.
Với câu hỏi của quý khán giả, luật sư có quan điểm trả lời tư vấn như sau.
Căn cứ quy định tại khoản 9 điều 34 Bộ luật Lao động về các trường hợp chấm dứt hợp đồng lao động.
Thì có trường hợp người lao động được đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động theo quy định tại Điều 35 của Bộ luật này.
Theo đó, điểm B khoản 1 điều 35 Bộ luật Lao động năm 2019 quy định quyền đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động của người lao động như sau.
Người lao động có quyền đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động nhưng phải báo trước cho người sử dụng lao động như sau.
Ít nhất 30 ngày.
Nếu làm theo hợp đồng xác định thời hạn từ 12 đến 36 tháng.
Như vậy, để có thể chấm dứt hợp đồng lao động với công ty X, bạn cần phải thực hiện việc thông báo đến công ty X ít nhất là 30 ngày.
Để được công ty giải quyết chấm dứt hợp đồng lao động theo đúng quy định của pháp luật.
Trường hợp nếu bạn không thực hiện theo đúng quy định trên.
Có nghĩa là bạn đã đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động trái luật. Khoản 2 và
Khoản 3 điều 40 Bộ luật Lao động quy định nghĩa vụ của người lao động khi đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động trái pháp luật như sau.
Phải bồi thường cho người sử dụng lao động nửa tháng tiền lương theo hợp đồng lao động.
Và một khoản tương ứng với tiền lương theo hợp đồng lao động trong những ngày không báo trước.
Phải hoàn trả cho người sử dụng lao động chi phí đào tạo theo quy định tại.
Điều 62 bộ luật này nếu bạn được công ty đào tạo nghề.
Khán giả Vũ Khánh Toàn ở Hà Nội hỏi.
Tôi xin hỏi, cạnh nhà tôi có ông A sống độc thân, ông ấy chết không để lại di chúc.
Ông A không có ai thuộc hàng thừa kế thì di sản của ông A để lại sẽ xử lý như thế nào?
Với câu hỏi của quý khán giả, tôi có quan điểm trả lời tư vấn như sau.
Di sản thừa kế là toàn bộ tài sản thuộc quyền sở hữu của người chết.
Để lại được nhà nước công nhận và đảm bảo thực hiện.
Theo quy định pháp luật có 3 hàng thừa kế.
Trong trường hợp của ông A chết không để lại di chúc, không có người thừa kế theo pháp luật.
Quy định tại điều 622 Bộ luật Dân sự 2015 thì di sản của ông A sẽ thuộc về nhà nước.
Điều 622 Bộ luật quy định.
Trường hợp không có người.
Nhận thừa kế theo di chúc, theo pháp luật hoặc không có người được quyền hưởng di sản.
Từ chối nhận di sản thì tài sản còn lại sau khi thực hiện hết các nghĩa vụ về tài sản mà không có người nhận thừa kế thuộc về nhà nước.
Bạn Nguyễn Thị Quỳnh Hương ở Thanh Hóa hỏi.
Vợ chồng tôi kết hôn năm 2017 và có một con chung.
Chồng tôi thường xuyên cờ bạc đánh chửi vợ con.
Mặc dù đã được gia đình hai bên và tổ dân phố khuyên răn nhắc nhở.
Nhưng không được.
Giờ đây tôi rất muốn ly hôn nhưng chồng tôi không hợp tác và không đưa các giấy tờ cá nhân.
Vậy xin hỏi luật sư, tôi phải làm sao để có thể thực hiện việc ly hôn?
Với câu hỏi của quý khán giả, luật sư có quan điểm.
Trả lời tư vấn như sau.
Căn cứ khoản 1 điều 51 Luật Hôn nhân gia đình năm 20.
Thì vợ, chồng hoặc cả hai người có quyền yêu cầu tòa án giải quyết ly hôn.
Việc chồng bạn.
Thường xuyên bài bạc, có hành vi đánh chửi vợ con.
Mặc dù đã được hai gia đình hai bên khuyên răn và tổ dân phố nhắc nhở.
Nhưng không được.
Đó chính là một trong những căn cứ để tòa án giải quyết ly hôn theo yêu cầu của một bên.
Theo đó, khoản 1 điều 56 quy định.
Khi vợ hoặc chồng yêu cầu ly hôn mà tòa án hòa giải tại tòa.
Không thành thì tòa án giải quyết cho ly hôn nếu có căn cứ về việc vợ chồng có hành vi bạo lực gia đình hoặc vi phạm nghiêm trọng quyền, nghĩa vụ của vợ chồng.
Làm cho hôn nhân lâm vào tình trạng trầm trọng.
Đời sống chung không thể kéo dài và mục đích hôn nhân không đạt được.
Việc chồng bạn không hợp tác để cung cấp các giấy tờ cá nhân.
Thì bạn có thể làm.
Đơn đề nghị xác nhận nơi cư trú của anh ấy gửi đến công an phường, xã nơi chồng bạn cư trú để xác nhận.
Giấy tờ này cũng có giá trị thay thế cho các giấy tờ cá nhân của chồng bạn trong hồ sơ khởi kiện ly hôn được gửi đến tòa án.
Xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong tuần, chương trình nhận được phản ánh của khán giả về việc nông dân thị xã Hương Trà, huyện Phú Vang.
Đốt rơm rạ sau khi thu hoạch vụ lúa đông xuân khiến khói bao phủ tuyến quốc lộ 49.
Khói rơm bay mù mịt, che khuất tầm nhìn, khiến nhiều người đi lại khó khăn đoạn qua xã Phú Thanh.
Đây cũng là nguyên nhân ảnh hưởng chất lượng không khí. Đề nghị các cơ quan chức năng có những phương án, kế hoạch phù hợp để giải quyết dứt điểm.

Nghiêm trường hợp trên theo đúng quy định. Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.